Mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin về tình hình thời tiết.
Vâng, chị Thu Trang, miền Trung đã trải qua 2 ngày liên tiếp đã mưa lũ.
Vậy thì tình hình mưa ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào ạ?
Vâng ạ, chị Dương Trang, thưa quý vị khán giả.
Trong ngày hôm nay thì từ đêm nay thì lại có không khí lạnh tăng cường.
Vì vậy mà ban ngày miền Trung lại tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng.
Trọng tâm mưa là từ Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Ngãi.
Lượng mưa phổ biến từ 200 cho tới 400 mm.
Và mưa đợt này thì chảy đều từ đồng bằng cho tới vùng núi.
Nên khi mưa xuống thì đã khiến cho các nước trên sông suối lên nhanh.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp ven sông và các khu đô thị.
Người dân cần phải lưu ý ạ.
Xuống với Nam Bộ thì ngày hôm nay dự báo là triều cường đạt đỉnh của đợt.
Đều sẽ vượt ngưỡng báo động 2 kết hợp với mưa.
Nên là sẽ gây ngập tại các tuyến đường trũng thấp ven sông.
Quý vị nên chủ động sắp xếp thời gian đi lại.
Và tránh đi vào các tuyến đường thường xuyên bị ngập khi có chiều cường.
Còn với thủ đô Hà Nội thì trời tạnh ráo và nhiệt độ khá rét.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 17 đến 23 độ C.